Trong những ngày gần đây, trên địa bàn tỉnh Lai Châu, mưa lớn kéo dài trên diện rộng khiến cho nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở nghiêm trọng.
Trong đó có tuyến đường tỉnh lộ 133 bị sạt lở núi khối lượng lớn, làm chia cắt nhiều xã tại huyện Tân Uyên và Sinh Hồ với quốc lộ 32.
Hiện trên địa bàn trời vẫn tiếp tục có mưa, đất đá tiếp tục sạt lở, gây khó khăn cho việc tiếp cận hiện trường để khắc phục.
Ngoài sạt lở trên các tuyến quốc lộ 4H, 12 và các tuyến đường tỉnh 136, 127 với khối lượng hàng nghìn mét khối tại nhiều tuyến đường đang thi công tại huyện Nậm Nhùn cũng bị sạt lở gây nghẽn giao thông.
Mưa lớn trước đó cũng đã gây sạt lở, ách tắc trên các tuyến đường liên xã, liên bản tại các huyện Nậm Nhùn và Mường Tè.
Hiện công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, khai thông các tuyến đường vẫn đang được triển khai.